Ngày 17 tháng 9, Tổng Thanh tra Chính phủ đã ban hành kết luận thanh tra toàn diện việc cổ phần hóa cảng Quy Nhơn.
Nội dung thanh tra bao gồm thanh tra toàn diện quá trình chấp hành các quy định của pháp luật.
Trong việc cổ phần hóa công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên cảng Quy Nhơn.
Bao gồm chủ trương thoái vốn của nhà nước, phê duyệt giá trị doanh nghiệp để cổ phần hóa.
Phê duyệt giá trị để cổ phần, để thoái vốn nhà nước.
Sau đây chúng tôi xin được trích lược một số vi phạm điển hình được công bố trong kết luận thanh tra.
Đối với Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định, việc Bí thư Tỉnh ủy Bình Định có văn bản đề nghị Bộ Giao thông Vận tải.
Chỉ đạo đẩy nhanh tiến độ bán toàn bộ 49% cổ phần của nhà nước tại Công ty Cổ phần Cảng Quy Nhơn.
Là không đúng chức năng nhiệm vụ theo quy định của pháp luật.
Không đúng với đề án tái cơ cấu Vinalines giai đoạn 2012-2015 đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
trách nhiệm thuộc về một số lãnh đạo tỉnh bình định nhiệm kỳ hai nghìn mười hai nghìn mười năm
Đối với Bộ Giao thông Vận tải, chưa làm đúng chức năng nhiệm vụ khi đề nghị Thủ tướng Chính phủ.
Cho phép cổ phần hóa cảng Quy Nhơn, nhà nước nắm giữ 49% vốn điều lệ, sau đó lại tiếp tục đề nghị Thủ tướng.
Cho phép Vinalines chuyển nhượng hết 49% vốn điều lệ tại công ty cổ phần Cảng Quy Nhơn là không đúng.
Với đề án tái cơ cấu Vinalines.
Việc cổ phần hóa, thoái hết vốn nhà nước tại cảng Quy Nhơn đã thực hiện không đúng với đề án tái cơ cấu.
Bộ Giao thông Vận tải cho phép Vinalines chuyển nhượng 75,01% cổ phần thuộc sở hữu nhà nước.
Theo phương thức thỏa thuận trực tiếp khi không báo cáo, chưa được Thủ tướng Chính phủ cho phép.
Là trái thẩm quyền, vi phạm quy định của Nghị định số 71 của Chính phủ và Thông tư số 220 của Bộ Tài chính.
Về các biện pháp xử lý, thanh tra Chính phủ kiến nghị đối với Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định và Bộ Giao thông Vận tải.
Chủ trì kiểm điểm, xử lý nghiêm trách nhiệm theo quy định của pháp luật đối với các tập thể cá nhân.
Thuộc thẩm quyền quản lý có liên quan.
Bộ Tài chính chủ trì xử lý hoặc chỉ đạo xử lý theo quy định của pháp luật trong lĩnh vực thẩm định giá.
Đối với các công ty tư vấn ATC và CPA.
Các thẩm định viên về những khuyết điểm vi phạm trong việc xác định giá trị doanh nghiệp nêu tại kết luận thanh tra.
Thanh tra Chính phủ chuyển kết luận thanh tra đến Ủy ban Kiểm tra Trung ương để xem xét.
Theo thẩm quyền đối với những cán bộ thuộc diện Trung ương quản lý có liên quan đến những khuyết điểm vi phạm.
Nêu tại kết luận thanh tra.
Về xử lý kinh tế, Thanh tra Chính phủ kiến nghị Thủ tướng Chính phủ.
Chỉ đạo Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải xem xét hủy bỏ hai văn bản vì có nội dung trái thẩm quyền.
Vi phạm quy định của pháp luật.
Giao Bộ Giao thông Vận tải chủ trì chỉ đạo thực hiện việc thu hồi 75,01.
về sở hữu nhà nước
giao bộ giao thông vận tài chủ trì chỉ đạo thực hiện việc thu hồi bảy mươi năm một cổ phần tại công ty cảng quy nhơn về sở hữu nhà nước